Đây là một quyết định quan trọng, có ý nghĩa lịch sử, thể hiện tầm nhìn chiến lược của Đảng, Nhà nước, Quốc hội về sự phát triển của thủ đô Hà Nội và đất nước.
Theo đó, hợp nhất toàn bộ diện tích tự nhiên và dân số của tỉnh Hà Tây, huyện Mê Linh, tỉnh Vĩnh Phúc, 4 xã thuộc huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình về thành phố Hà Nội.
Sau hợp nhất, địa giới hành chính và dân số thủ đô tăng cao với diện tích hơn 3.300 km², tăng gấp 3,63 lần, dân số trên 6,23 triệu người, tăng 2 lần.
Có 29 đơn vị hành chính cấp quận, huyện, thị xã và 577 xã, phường, thị trấn.
Hiện nay, dân số thủ đô Hà Nội là 7,7 triệu người, gồm 30 đơn vị hành chính cấp quận, huyện, 584 xã, phường, thị trấn.
Thưa quý vị và các bạn, sau 10 năm điều chỉnh, mở rộng địa giới hành chính, thủ đô Hà Nội tiếp tục có những bước phát triển mạnh mẽ với những thành tựu to lớn, toàn diện, góp phần quan trọng vào thành tựu chung của cả nước.
Tuy nhiên, bên cạnh những mặt đã làm được thì vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức.
Để mang đến cho quý vị và các bạn một bức tranh toàn cảnh của thủ đô sau khi mở rộng, chúng tôi đã mời đến chương trình bà Trần Thị Quốc Khánh, đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội khóa 11 đến khóa 14, Ủy viên thường trực Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Xin chào quý vị khán giả.
Và ông Trần Ngọc Chính, Chủ tịch Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam, nguyên Thứ trưởng Bộ Xây dựng. Vâng, xin chào tất cả mọi người. Xin trân trọng cảm ơn.
vâng hẹn xin chào tất cả mọi người
Xin mời các vị khách mời cùng quý vị khán giả theo dõi một phóng sự sau của chúng tôi. Sau 10 năm điều chỉnh mở rộng địa giới hành chính, Hà Nội đã có sự cố gắng và phát triển vượt bậc, đạt nhiều.
và sau đây xin mời các khách mời cùng quý vị khán giả theo dõi một phóng sự sau của chúng tôi
Đặc biệt trong 10 năm, Hà Nội dành nhiều sự quan tâm đầu tư phát triển khu vực nông thôn.
Nhờ đó, bộ mặt nông thôn đổi mới một cách rõ rệt.
Huyện Thạch Thất có 4 xã là xã Đông Xuân, Tiến Xuân, Yên Bình, Yên Trung.
Trước thuộc địa phận huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Người dân nơi đây cho biết, trước khi sáp nhập về Hà Nội, nhiều nơi của bốn xã này thậm chí không có điện.
Đến nay, hệ thống điện lưới quốc gia đã được phủ khắp các địa bàn, bảo đảm phục vụ nhu cầu điện sản xuất sinh hoạt của người dân.
Chúng tôi ở Hòa Bình thì là đường điện là nó cũng không được như bây giờ, tạo ánh sáng cho người dân.
Để cho người dân sử dụng hàng ngày cho nó được thuận tiện và được sáng cho bà con.
Về kinh tế thì thu nhập bình quân đầu người năm 2007.
Chỉ đạt có 9 triệu đồng người trên năm.
Thì đến năm 2017 đã đạt là 42 triệu đầu người trên năm.
Một loạt các công trình về điện, đường, trường, hệ thống giao thông thủy lợi, mương bai, trụ sở, rồi nhà văn hóa trung tâm được đầu tư xây dựng mới hoàn toàn.
Tổng mức toàn xã hội đầu tư của Hà Nội vào nông thôn khoảng 43.400 tỷ đồng.
Đến nay đã có 4 huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Thành phố Hà Nội đang phấn đấu đến hết năm 2020, 100% người dân Hà Nội sẽ được sử dụng nước sạch.
Xây dựng nông thôn mới đem lại những cái cuộc sống và đem lại cái nâng cao đời sống cho người dân.
Việc đầu tư về cơ sở hạ tầng, nhất là các cái hạ tầng về nông thôn để phục vụ cho việc giao thông, rồi phục vụ cho phát triển kinh tế đã được đầu tư rất nhiều. Đến nay.
Chúng tôi đang triển khai đồng bộ là 7 cái cụm công nghiệp.
Với diện tích là gần 200 hecta để thu hút là khoảng 1.300 doanh nghiệp tham gia có mặt bằng sản xuất.
Bên cạnh đó để tạo những điều kiện cho các hộ sản xuất kinh doanh sản xuất ở những cái sản phẩm làng nghề để cạnh tranh được trong và ngoài nước.
Lĩnh vực văn hóa xã hội, giáo dục đào tạo, y tế, khoa học và công nghệ tiếp tục được thành phố Hà Nội phát triển.
Công tác quy hoạch xây dựng, quản lý, phát triển đô thị.
Tập trung chỉ đạo quyết liệt, một số lĩnh vực có chuyển biến tích cực.
Chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được củng cố vững chắc, trật tự an toàn xã hội có chuyển biến tốt hơn.
Đối ngoại, hội nhập được mở rộng và tăng cường.
Rất là triệt để như chị Khánh nói. Sau 10 năm, diện mạo đô thị của thủ đô có sự thay đổi nhanh chóng và mạnh mẽ.
Hàng loạt dự án giao thông lớn được thực hiện kết nối trung tâm với các vùng ngoại vi như Đại lộ Thăng Long, cầu Nhật Tân, đường Võ Nguyên Giáp, dự án đường sắt trên cao Hà Nội.
Hàng loạt trục đường chính được cải tạo, mở rộng và hoàn thiện.
Ở những vùng đất ven đô vốn một thời hoang vắng, giờ đã hiện lên khá nhiều khu đô thị hiện đại, làm thay đổi diện mạo thủ đô, góp phần tăng trưởng kinh tế, giải quyết việc làm, tạo lập môi trường đô thị với điều kiện sống văn minh.
Thế nhưng trong suốt 10 năm này, Hà Nội cũng liên tục phải thực hiện công tác thanh tra, rà soát và thu hồi hàng trăm dự án xây dựng thiếu hiệu quả hoặc không thể triển khai ở Hà Tây, Vĩnh Phúc.
Nhưng đến giờ, hệ quả của những tờ quyết định năm ấy vẫn chưa giải quyết xong.
Đất dự án vẫn bỏ hoang, không thể chuyển đổi lại thành đất ruộng.
Sơn Tây, Sóc Sơn, Hòa Lạc và nhiều nơi vị trí khác được quy hoạch trở thành thành phố vệ tinh cũng trong tình cảnh treo quy hoạch.
Trái ngược với những quy hoạch treo ở ngoại thành thì trong nội đô, các trung cư, nhà cao tầng lại mọc lên như nấm.
Quy hoạch giao thông không theo kịp quy hoạch đô thị, thế nên ngày nào đường cũng tắc và người dân Hà Nội cũng thường xuyên phải chịu cảnh bơi lội giữa phố sau mỗi đợt mưa lớn. Thưa ông Chính, ông cũng là người tham gia vào đề án mở rộng ranh giới hành chính thủ đô Hà Nội. Và thưa ông, khi đó thì mọi người kỳ vọng gì vào đề án này? Quan điểm về lĩnh vực đô thị thì chúng tôi thấy.
sau mỗi đợt mưa lớn
Áp lực cho đô thị trung tâm.
Bởi vì đô thị trung tâm càng phát triển mà chúng ta cứ giữ gìn như thế thì không thể phát triển được.
Mà nó sẽ còn kẹt xe hơn nữa, còn khó khăn hơn nữa về mặt hạ tầng, về mặt tất cả những yếu tố về mặt hạ tầng đô thị sẽ khó khăn nhiều.
Chúng ta mở rộng ra để trong tương lai sẽ đưa các trường đại học.
Đấy tôi nói là đại học đây là cơ sở hai thôi.
Cơ sở một vẫn ở chỗ cũ để là phát triển nó lên ở sâu hơn.
Nhưng mà những trường đại học thì ở trên thế giới người ta từ 50 cho đến 100 hecta.
Để vừa có chỗ học cho học sinh, vừa chỗ vui chơi thể chất, có công viên, có nơi thể thao để nó lớn hơn.
Và những trường đại học trong tương lai phải là trường đại học có diện tích và quy mô như quốc tế.
Thì chúng ta phải mở rộng.
Bệnh viện cũng thế, các cơ quan của chính phủ cũng thế.
Tất cả đều dồn vào trong bốn cái nội thị cũ của Hà Nội.
Thế là không phải.
Rồi hành lang kỹ thuật, rồi vấn đề cấp nước, cấp điện, rồi là những công viên lớn, công viên chuyên đề, công viên thể thao.
Hay là công viên.
Những cái giá trị mà công viên rừng như là Ba Vì.
Rồi chúng ta sẽ có cả chỗ nghiên cứu về vấn đề là thoát nước bẩn như thế nào, vấn đề rác thải như thế nào, bãi rác sao.
Tất cả vấn đề đấy thì phải có một không gian rất lớn để lựa chọn xem xét.
Thì tôi nghĩ là kỳ vọng chúng ta sau khi mở rộng thì đã thấy được cái tốt của nó.
Vâng, chúng ta cũng có thấy rất nhiều là có nhiều kỳ vọng di chuyển những trường học, những bệnh viện và có những khoảng công viên lớn cho Hà Nội.
vì tuy nhiên thưa bà khánh sau mười năm chúng ta đã làm được những điều đó chưa
Và bà đánh giá gì về bộ mặt của Hà Nội sau 10 năm sau khi sáp nhập ạ?
Trước hết thì tôi thấy rằng là về cái việc kỳ vọng thì chúng ta kỳ vọng lớn lắm.
Và sau đó thì lại cái luật thủ đô lại được ban hành.
Đô thị hóa thì nó cũng có được một vài chỗ.
Nhưng mà nó mới tập trung vẫn cứ là khu vực Hà Nội cũ.
Hà Tây, tại vì tôi sau này tôi ứng cử ở cái vùng Hà Tây.
Với cả những cái vùng mới Hà Nội mới mở rộng vẫn là một cái điểm.
Coi như là.
Khao khát của cán bộ và nhân dân ở đấy.
Các trung tâm bệnh viện lớn đi ra ngoài chưa triển khai được.
Đây là một cái điều mà chúng tôi vẫn trăn trở.
Và mỗi lần họp tiếp xúc cử tri, chúng tôi vẫn phải ghi nhận những ý kiến này.
Và chúng tôi lại phải phản ánh với chính quyền thành phố cũng như là với chính phủ.
Hiện nay thì cái nạn tắc đường và những cái tòa cao ốc nó mọc lên ở những cái con đường trung tâm.
Cho nên chúng tôi thật sự là chúng tôi rất băn khoăn chuyện này.
rất là nguy hiểm
Trương của chúng ta thì là đưa.
Những cái cơ quan cũng như là bệnh viện, trường học ra ngoài để giảm tắc đường, giảm cái mật độ dân số trong Hà Nội.
Thế nhưng sau 10 năm thì dường như là cái việc đấy chưa làm được.
Và Hà Nội vẫn đang trong tình trạng quá tải về hạ tầng.
Đây có phải là một trong những cái bất cập không ạ?
Sau khi mà Quốc hội bấm nút thông qua thì ngày 1 tháng 8 năm 2008 sẽ là cái ngày mà Hà Nội mới mở rộng.
Bây giờ 10 năm rồi.
Thì chúng ta biết là sau đấy, ngay sau đấy thì Bộ Xây dựng trên tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Thì Bộ Xây dựng cùng với Hà Nội làm cái quy hoạch.
Chung thủ đô Hà Nội mở rộng đến năm 2030, tầm nhìn 50.
Mà tư vấn là chúng ta lựa chọn tư vấn quốc tế.
PPD là tư vấn Mỹ và Hàn Quốc làm trong hơn một năm.
Và đến tháng 1 năm 2011 thì Thủ tướng thông qua.
Và tôi nghĩ chưa có một cái quy hoạch đô thị nào hoành tráng mà mạnh mẽ và ý tứ tốt.
Và được thông qua như quy hoạch thủ đô Hà Nội.
Phải được người dân xem xét, triển lãm người dân xem.
Rất nhiều hội thảo quốc tế được Quốc hội xem xét, được chính phủ, được Trung ương cũng nghiên cứu xem xét, rồi sau đấy Thủ tướng phê duyệt.
Như vậy tôi nghĩ là đây là một trong cái quy hoạch tốt nhất từ trước đến nay.
Với quy hoạch đó thì chúng ta thành lập ra là có đô thị trung tâm và 5 đô thị vệ tinh, 2 đô thị sinh thái.
Và như chị Khánh nói là các đô thị vệ tinh từ Sóc Sơn cho đến Sơn Tây cho đến Hòa Lạc rồi cho đến Xuân Mai và Phú Xuyên.
Gần như các đô thị đấy là đô thị vệ tinh để làm cái nhiệm vụ là.
Phát triển, kéo giãn dân của thủ đô ra và làm đúng cái chức năng của những đô thị vệ tinh theo chức năng của mình.
Để tạo dựng nên cái sự phát triển Hà Nội.
Nhưng mà như chị Khánh nói thì chúng ta chưa làm được bao nhiêu.
Chỉ tham gia một vài tuyến đường rồi mở rộng thế thôi.
Nhưng mà quy hoạch thì đã có rồi.
Đô thị vệ tinh đã có quy hoạch rồi.
Nhưng mà chúng ta gần như là chưa có cái làm gì, đầu tư gì vào những khu đấy để giãn cái dân trung tâm ra.
Vâng, quy hoạch chuẩn, nghị quyết đưa ra chủ trương rất chuẩn.
nhưng mà vấn đề chắc là chúng ta vừa mắc nổi khâu thực hiện ạ
Không thực hiện.
Tôi thấy là ý kiến của cử tri phần lớn người ta nói rằng là.
Cái việc này, cái việc mà cứ điều chỉnh quy hoạch.
Dạo này gần đây là cái vấn đề xin các dự án là nặng về là điều chỉnh quy hoạch.
Tức là họ không chấp hành cái quy hoạch cũ.
Vấn đề thứ hai nữa là cũng hơi là gọi là.
Chạy theo những cái.
Đề xuất của doanh nghiệp.
Mà doanh nghiệp nhẽ ra những vấn đề này phải chấp hành theo đúng quy hoạch.
Thì tôi cho là cái chỗ này về cái vấn đề là kỷ cương của nhà nước là phải được chấp hành.
Vâng, thưa ông Chính, nhìn lại cách đây 10 năm thì những cái vùng đất mà được sáp nhập vào Hà Tây.
Như là ở Vĩnh Phúc hay ở Hòa Bình thì giá đất tăng gấp 2, thậm chí là 3 lần.
Và đã có rất nhiều người dân hồ hởi khi mà giá đất tăng.
Và nhiều dự án đã được đặt ra.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm này, sau 10 năm thì rất nhiều dự án trở thành dự án treo.
Có phải chăng đây cũng là một trong những cái hệ lụy từ cái việc điều chỉnh quy hoạch?
Hay là do chậm vướng mắc trong khâu triển khai không ạ?
Phải nhìn rõ về cái công chuyện đó.
Thì khi mà người ta đang rầm dịch để mà biết rằng là chính phủ đang làm cái nhiệm vụ là mở rộng ranh giới thủ đô Hà Nội.
Và người ta cũng biết rõ về cái việc là tỉnh Hà Tây vào.
Rồi điểm nào điểm nào người ta biết hết.
Bởi vì thông tin bây giờ.
Thì người dân biết rất là nhanh.
Vì tất nhiên là người dân đã biết thì các doanh nghiệp người biết nhanh hơn.
Do đó cho nên là người ta đã nghiên cứu trong cái việc như thế thì chỗ nào có khả năng để mà người ta đầu tư vào đấy.
Cái đấy thì chúng tôi biết như này.
Trong quá trình mà làm quy hoạch thì khi chưa mở rộng thủ đô thì đã có cái việc là.
Chủ yếu là Hà Tây là người ta đã thành lập rất nhiều dự án.
Mà dự án đấy là dự án của tỉnh Hà Tây chứ không phải là dự án cho cả Hà Nội mở rộng.
Bởi vì chính quyền Hà Tây cũ người ta làm.
Mà người ta làm là phù hợp với yêu cầu phát triển của cái tỉnh người ta.
Thế điều là đúng.
Thế thì lúc mà bắt đầu mở rộng xong, nó có quyết định xong thì chúng tôi phải làm nhiệm vụ, hay nói cách khác lúc ấy là bộ dựng.
Được nhiệm vụ thủ tướng là xem xét lại mấy trăm những cái dự án ở tỉnh Hà Tây, ở Vĩnh Phúc chẳng hạn, Mê Linh chẳng hạn.
Dự án nào tốt, phù hợp với yêu cầu phát triển của thủ đô thì tiếp tục làm.
Dự án nào không phù hợp hay nói cách khác là chỉ phù hợp ở mức độ nào đấy thì tiếp tục nghiên cứu, còn dự án mà không phù hợp hoàn toàn là phải dừng lại.
Đấy là có một cái thời gian như thế.
Thời gian đấy tôi biết rằng thời gian đấy là có một số ít cái đồ án mà phù hợp với yêu cầu phát triển Hà Nội.
Hay nói cách khác là phù hợp với cả quy hoạch vùng thủ đô ở năm 2005 mà có thể được thì có thể cho triển khai.
Và dự án nào không phù hợp thì phải dừng lại để mà tiếp tục xem cái quy hoạch Hà Nội mới khi người ta làm như thế thì có phù hợp không.
Thì đi vào.
Cái điều ấy là chính phủ đã nghiên cứu chứ không phải là ai muốn làm gì là làm.
Nhưng mà có một cái điều như anh nói thì tôi nghĩ cũng có.
Có ý là cũng có những cái dự án mà hiện nay là chưa phát triển được mà ta cứ hay gọi là treo.
Cái việc đấy cũng có thể.
Bởi vì các doanh nghiệp đấy lúc người ta làm người ta được yêu cầu là phù hợp.
Có thể 100, 200, 300 hectare cũng có.
Nhưng mà những nhà đầu tư ấy là không có lực để làm.
Hay nói cách khác là tài chính rất kém.
Cái thứ hai là người ta đang trông đợi có sự điều chỉnh như chị Khánh nói.
Cho nó phù hợp với yêu cầu người ta.
Bởi vì người ta chỉ làm dự án này dự án nông nghiệp thôi.
Dự án nông nghiệp.
Rồi là nông nghệ kỹ thuật cao.
Chính phải lấy nhiều diện tích đấy.
Nhưng người ta muốn là làm bất động sản cơ.
Phải làm thế nào để cái diện tích đấy phải sinh lời lớn hơn.
Thế người ta cứ chờ đợi.
Rồi người ta có tìm mọi cách để mà làm thế nào để phù hợp với yêu cầu người ta.
Thì cái việc ấy vẫn xảy ra.
Sau đó khi nó không phù hợp quy hoạch thì cái đấy phải chờ đợi.
Thưa ông, khi mà chúng ta quy hoạch Hà Nội.
Thì chủ trương chúng ta là muốn mở rộng để cho Hà Nội tránh cái mật độ dân số quá cao.
Tránh tắc đường, tránh các khu đô thị ở trong nội đô.
Tuy nhiên, thực tế chúng ta nhìn thấy sau 10 năm thì những cái khu đô thị ở bên ngoài Hà Nội.
Ở bên rìa Hà Nội, ở những cái vùng lân cận thì vẫn bỏ hoang.
Trong khi đấy thì mật độ xây ở Hà Nội lại vẫn có chiều hướng tăng lên.
Và ở những cái nơi mà điểm nghẽn tắc đường thì lại vẫn tiếp tục có những cái khu đô thị, những cái khu đô thị cao cấp.
Hay là những khu trung cư hay là những khu biệt thự cao cấp vẫn mọc lên.
Vậy thì thưa ông, có phải chăng là chúng ta đang đi ngược lại quy hoạch?
Và có phải chăng là cái quy hoạch giao thông nó không đi liền với quy hoạch của đô thị, đâm ra dẫn đến nhiều hệ lụy như vậy? Ở đây là vốn nhà nước thì có mức độ, mà vốn tư nhân hay nói cách khác là các doanh nghiệp đầu tư là chính. Thế thì đầu tư vào thì những cái doanh nghiệp người ta chỉ nghĩ đến đầu tư là phải sinh lời, không thể.
đâu ra dẫn đến nhiều hệ lực như vậy
Khu đấy có khi họ vào để họ xin làm đầu tư, nhưng đầu tư cuối cùng là đáng lẽ mình phải là trường học, mình phải là cây xanh.
Thì người ta xây dựng các công trình cao tầng nhà ở.
Đấy là cái nguyện vọng người ta.
Nhưng mà công tác quản lý cũng phải hết sức nghiêm khắc.
Để xem dự án nào phù hợp hay dự án nào không phù hợp.
Thì vừa rồi như anh nói thì cũng có một số cái doanh nghiệp là xây dựng cũng theo quy hoạch.
Nhưng mà đáng lẽ là mật độ có mật độ thôi thì xây dựng mật độ cao hơn.
Nhà thấp hơn thì xây cao hơn.
Thì trong cái lúc mà đang còn khó khăn thì nhiều khi là cái nhà quản trị.
Cũng muốn là chiều nhà đầu tư.
Sức ép của doanh nghiệp ấy.
Sức ép của doanh nghiệp, nói thật như thế thì cũng bị ảnh hưởng.
Nhưng chúng ta phải rút kinh nghiệm ngay từ giờ.
Để làm thế nào để quản lý phải đúng quy hoạch.
Và các nhà đầu tư cũng phải hiểu rằng là chúng ta xây dựng cho đất nước.
Cho bản thân mình nhưng mà xây dựng cho cái sự phát triển của đô thị trong tương lai bền vững.
Thì các nhà đầu tư cũng phải hướng và hiểu được như thế.
Việc cân bằng giữa cái quyền lợi của doanh nghiệp cũng như là của để đảm bảo đúng quy hoạch là một bài toán rất khó. Và theo.
Ông thì lời giải nào cho bài toán này ạ?
Tôi nghĩ lời giải bài toán này là trước hết là quy hoạch tốt đã.
Và quy hoạch từ quy hoạch chung, quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết.
Và kể cả thiết kế đô thị phải rất chuẩn, rất tốt.
Nó phải phù hợp với yêu cầu phát triển của thủ đô.
Cái thứ hai là những nhà quản lý đô thị.
Từ quận cho phường cho đến thành phố và những ban quản lý.
Phải hết sức hiểu được luật trong công tác này như thế nào.
Quản trị một cách rất chặt chẽ nào.
Và phải làm việc rất tốt với cái nhà đầu tư.
Và các nhà đầu tư cũng phải hiểu rằng là.
Mình đầu tư là đầu tư cho ai?
Đầu tư cho thủ đô thì cái lợi nhuận trước hết là cho sự phát triển bền vững.
Chứ không phải lợi nhuận trước hết là cho mình.
Hay là cho xã hội mức độ.
Cái đấy không phải.
Và chúng ta phải nhìn đến cái sự phát triển cho tương lai đô thị.
Nó phải bền vững.
Vì thế cho nên nhà đầu tư cũng phải thông cảm với cái nhà quản lý.
Và nhà quản lý cũng phải mạnh mẽ trong quá trình để mà quản lý của mình.
Thì mới giải quyết được cái bài toán này.
Thì theo tôi đấy là một bài toán cả hai bên.
Và chúng ta cùng một cái ý thức là xây dựng.
Cái sự phát triển cho đô thị Hà Nội bền vững.
Và chúng ta gọi là đô thị xanh.
Phải có đô thị thông minh.
Vâng, và hiện nay chúng ta cũng đang bước vào giai đoạn mới.
Để xây dựng thành phố thông minh hiện đại.
Trước hết là tập trung vào đề án xây dựng chính quyền đô thị.
Thưa bà Khánh, Hà Nội cần làm gì để triển khai thành công?
Các kế hoạch phát triển mới này ạ?
Hiện nay bây giờ chúng tôi biết là cái vấn đề là.
Ngày xưa thì chúng ta là triển khai cái vấn đề giải quyết thủ tục hành chính.
Hay là thì nó cũng hay dồn về những các bộ ngành.
Rồi là các sở ngành, rồi là ủy ban nhân dân các cấp.
Bây giờ có thể chúng ta thực hiện cái dịch vụ công trực tuyến.
Là không phải đi đâu cả.
Nhất là vấn đề doanh nghiệp đóng thuế hay là đăng ký kinh doanh.
Hoặc là những cái vấn đề về thực hiện những cái hộ tịch tư pháp đấy.
Thì tất cả những cái này cũng đã và đang được triển khai.
Ở chính quyền các cấp, ủy ban nhân dân các cấp.
Cũng như là ở các sở ngành.
Chủ tịch Nguyễn Đức Trung ấy thì cũng đã chia sẻ với cái hội nghị của chính phủ.
Thì có nói rằng là Hà Nội giờ đã kết nối tất cả các cơ quan trong thành phố.
Và có thể chỉ cần những cái khai thác trên cơ sở dữ liệu dùng chung của thành phố.
Thì cái này cũng rất là tiết kiệm thời gian.
Và chi phí cho doanh nghiệp thì chúng tôi cũng hy vọng là Hà Nội làm được cái vấn đề này.
Chính quyền đô thị cũng là một trong những cái nội dung mà chúng ta cần phải nghiên cứu.
Bởi vì cái đấy để nó thể hiện cái sự quản lý xuyên suốt, không qua nhiều cấp quá.
Để làm thế nào để cái sự quản lý đấy nó phù hợp với yêu cầu phát triển của xã hội.
Tôi nghĩ cái việc mà chính quyền đô thị chúng ta đang nghiên cứu thành phố Hồ Chí Minh.
Nghiên cứu cái việc trước ta. Chúng ta phải xem xét như nào.
Rồi tôi nói tới cả vùng nữa. Tôi xin thưa với chị Khánh.
Với anh Hà là vùng thủ đô Hà Nội chúng ta đã điều chỉnh rồi.
Bây giờ là trên 9 tỉnh và Hà Nội nữa.
Mà quy hoạch vùng là gì? Là sự kết nối giữa thủ đô Hà Nội và các vùng xung quanh.
Để tạo điều kiện để phát huy cái giá trị tài năng, tiềm năng và tất cả mọi thứ của vùng.
Và vùng lại tác động ngược lại về cả vấn đề lao động, kể vấn đề kinh tế vân vân.
Nhưng mà cái ban quản lý vùng thủ đô thì không làm được việc này.
Hay nói cách khác là chúng ta chưa có cái bộ máy để quản trị cái việc là.
Quản lý phát triển vùng để tạo điều kiện cho Hà Nội phát triển.
Nhưng ở nước khác, cái nước tư bản người ta đâu đâu đâu đâu không có.
Người ta là từ trung ương đến vùng rồi đến tỉnh rồi đến xã, không có cấp huyện.
Cũng 4 cấp thôi nhưng mà người ta có cấp vùng.
Mà cấp vùng đấy để điều tiết tất cả các việc đó thì Việt Nam lại không có.
Nên là chúng ta có vùng thủ đô, có vùng thành phố Hồ Chí Minh nhưng mà.
Hai vùng ấy không phát huy được tác dụng của mình.
Mà cái đấy là cái rất quan trọng cho cái việc Hà Nội phát triển như chúng ta đã nói.
Vâng, và chúng tôi cũng rất hy vọng là chúng ta khép lại 10 năm đã qua.
Rút kinh nghiệm từ những bất cập để xây dựng ra một Hà Nội là một thủ đô.
Xứng tầm trong 10 năm tới và những năm tiếp theo.
Xin trân trọng cảm ơn bà Trần Thị Quốc Khánh và ông Trần Ngọc Chính.
Đã tham gia chương trình Bàn Tròn hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, chặng đường 10 năm không dài, không ngắn.
Nhưng thành phố Hà Nội cũng đã để lại nhiều dấu ấn.
Con đường phía trước đang mở ra với cả thuận lợi, thời cơ, khó khăn và thách thức.
Đối với Hà Nội, đòi hỏi mỗi cán bộ và người dân thủ đô phải chủ động.
Năng động tích cực, sáng tạo hơn nữa để Hà Nội luôn xứng đáng là trái tim của cả nước.
Thưa quý vị, chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 giờ Chủ nhật.
Phát lại lúc 15 h thứ ba, 19 h 15 thứ tư và 10 h ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình nhân dân.
Quý vị có thể xem trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.